Trong tổng số hơn 380 dự án sử dụng đất chậm triển khai, chủ yếu vốn ngoài ngân sách.
Đến nay thì thành phố Hà Nội đã thu hồi được 28 dự án với tổng diện tích là hơn 1.700 ha.
Với 24 dự án khác chậm tiến độ, chậm đưa vào sử dụng được thành phố gia hạn 24 tháng.
Sau thời gian này, nếu không được thực hiện sẽ bị thu hồi theo quy định.
Bên cạnh đó, 83 dự án đã rà soát và đưa ra khỏi danh sách.
Bởi sau khi phối hợp đôn đốc các chủ đầu tư dự án đã đưa vào triển khai.
Dự án chậm triển khai có vi phạm pháp luật về đất đai đã yêu cầu khắc phục.
Bốn dự án đang quá trình thực hiện vướng giải phóng mặt bằng đã tập trung tháo gỡ.
Dự án thành phố đã có quyết định giao đất nhưng chậm giải phóng mặt bằng, thành phố đã rà soát và tháo gỡ.